5 tháng đầu năm nay, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng nông lâm thủy sản nước ta ước đạt gần 27,6 tỷ đô la Mỹ, trong đó xuất khẩu ước đạt 15,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 4,1% so với cùng kỳ năm 2019.
Tính chung 5 tháng, kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản ước đạt 15,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 4,1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đáng chú ý, các nhóm thủy sản và lâm sản dù quý 1 giữ vững tăng trưởng thì tháng 5 lại sụt giảm.
Cụ thể, nhóm nông sản chính ước đạt gần 7,4 tỷ đô la Mỹ, giảm 3,2%, chăn nuôi ước đạt 210 triệu đô la Mỹ, giảm 19,1%, thủy sản ước đạt 2,8 tỷ đô la Mỹ, giảm 11,5%, lâm sản chính đạt 4,2 tỷ đô la Mỹ, giảm 1,9.
Các mặt hàng có giá trị và sản lượng xuất khẩu giảm mạnh gồm cao su, chè, hồ tiêu, cá tra và tôm. Trong đó cà phê, gạo và rau quả tiếp tục tăng giá trị xuất khẩu.
Về thị trường xuất khẩu, tính chung 5 tháng, Trung Quốc vẫn là thị trường chiếm thị phần lớn nhất.
Với kim ngạch xuất khẩu đạt gần 3,7 tỷ đô la Mỹ, giảm 15,5% so với cùng kỳ và chiếm 23,8% thị phần.
Tiếp đến là Hoa Kỳ, EU, Nhật Bản và các nước ASEAN.